Tỷ đồng, hai đối tượng vừa bị công an thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp bắt giữ. Vào ngày 12 tháng 3, nhận được tin báo của người dân ở phường 1 về việc bị một đối tượng đột nhập vào nhà trộm cắp nhiều tài sản như điện thoại di động, tiền mặt, vàng và hai sổ tiết kiệm, tổng trị giá trên 2 tỷ đồng.
Công an thành phố Sa Đéc đã phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh nhanh chóng điều tra và bắt giữ được Nguyễn Văn Thanh, trú tại thành phố Sa Đéc và Hồ Văn Cảnh, trú tại huyện Châu Thành.
Khi đang trốn tại xã Bình Thạnh, huyện Cao Lãnh, đồng thời thu hồi hơn 500 triệu đồng tiền mặt và toàn bộ số vàng bị trộm. Mua bán trái phép 4 bánh heroin.
Khi bị lực lượng công an vây bắt thì lao thẳng xe vào tổ công tác nhằm thoát thân. Tuy nhiên, hai đối tượng đã bị công an huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu bắt giữ.
Vào trưa ngày 12 tháng 3 tại xã Khổng Lào, huyện Phong Thổ, công an huyện Phong Thổ phát hiện bắt giữ Sùng A Sình và Lý A Lâu.
Cùng chú tại huyện Phong Thổ đang điều khiển xe máy mang theo bốn bánh nghi là heroin.
Đấu tranh khai thác, các đối tượng khai nhận đã rủ nhau mua 4 bánh heroin nói trên.
Tại khu vực giáp danh giữa hai huyện Nậm Nhùn và Mường Tè, mang về huyện Phong Thổ để bán kiếm lời thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Tàng trữ ma túy và súng đạn, Lê Trần Bảo Minh, chú tại tỉnh Đồng Nai vừa bị công an huyện Xuân Lộc tạm giữ hình sự.
Trước đó, công an huyện Xuân Lộc đã bắt quả tang Minh đang tàng trữ 4 gói ma túy tổng hợp, 35 viên thuốc lắc.
Tại căn nhà ở thị trấn Gia Rai, huyện Xuân Lộc.
Tiếp tục khám xét, lực lượng công an thu giữ thêm 8 gói ma túy tổng hợp, một viên thuốc lắc, một bộ dụng cụ sử dụng ma túy, một khẩu súng và 8 viên đạn.
Hiện công an huyện Xuân Lộc đang điều tra mở rộng và xử lý nghiêm đối tượng theo quy định.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long vừa bắt khẩn cấp 8 đối tượng về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Vào tối ngày 12 tháng 3, khi Đặng Ngọc Nhân đang điều khiển xe mô tô trên đường.
Thì có xe ô tô 5 chỗ do nhóm của Vinh, Lộc, Hiếu, Hưng điều khiển phía sau.
Nghĩ đèn xe ô tô chiếu vào gương của mình gây trói mắt nên giữa Nhân và nhóm người này xảy ra cãi vã.
Nhân dừng xe trước đầu xe ô tô thì bị bốn thanh niên đi trên xe ô tô cầm hung khí đuổi đánh.
Nhân đã gọi cho người thân giải vây và hai nhóm xảy ra xô xát, đánh nhau gây náo loạn và nhiều người bị thương.
bản tin nhanh tối nay đến đây là hết cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi